Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen hiện đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Đã cùng dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Campuchia. Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành và khoảng 400 doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong bối cảnh hợp tác hai nước phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Lãnh đạo chính phủ hai nước thường xuyên tháo gỡ các khó khăn cho doanh nghiệp hai nước.
Với kim ngạch thương mại năm nay ước đạt 5 tỷ usd.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đến năm 2020 có thể đạt từ 7 đến 8 tỷ đô la Mỹ.
Hai nước đều là thành viên của ASEAN.
Trong khuôn khổ cộng đồng kinh tế ASEAN đã có nhiều quy định thuận lợi mở cửa thị trường cho vốn, hàng hóa, lao động, dịch vụ.
Đây là cơ sở nền tảng mà các doanh nghiệp cần tận dụng tốt cho các thuận lợi này.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ của Việt Nam luôn ủng hộ, tạo mọi điều kiện hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam sang Campuchia đầu tư kinh doanh. Tuy nhiên, doanh nghiệp Việt Nam.